Thưa quý vị, mới đây Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thi hành luật phòng chống tác hại của thuốc lá.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cung cấp thông tin, đưa ra một bức tranh toàn cảnh về công tác phòng chống tác hại của thuốc lá.
Có thể thấy trong những năm qua, Bộ Y tế đã thực hiện khá nhiều chương trình giải pháp nhằm phòng chống tác hại của thuốc lá.
Thế nhưng rõ ràng đây là vấn đề còn nhiều nan giải.
Vì sao lại như vậy và đâu là giải pháp khả thi nhất?
Mời quý vị cùng theo dõi mục tâm điểm với những chia sẻ của ông Nguyễn Huy Quang.
Vụ trưởng Vụ Pháp chế Bộ Y tế qua phần trình bày của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh ạ.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Và lời đầu tiên thì cũng xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Và trước khi bắt đầu cuộc trò chuyện thì xin mời ông cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới, Việt Nam là một trong 15 nước có số người hút thuốc lá cao nhất thế giới.
đứng thứ ba tại ASEAN.
Theo điều tra toàn cầu về sử dụng thuốc lá ở người trưởng thành.
Thì Việt Nam hiện có 45,3% người hút thuốc lá, nghĩa là cứ hai người thì có một người hút thuốc.
Hiện nay có khoảng 53,3% người không hút thuốc lá bị phơi nhiễm khói thuốc lá trong gia đình, 36,8%.
Người không hút thuốc lá làm việc trong những tòa nhà bị phơi nhiễm khói thuốc lá.
Mỗi năm Việt Nam có khoảng 40.000 người tử vong do các bệnh liên quan đến thuốc lá.
Ước tính tổn thất kinh tế do sử dụng thuốc lá là khoảng 24.000 tỷ đồng, chiếm 0,97% GDP cả nước.
Thưa ông, có thể thấy là ngành y tế thì đã đưa ra không ít giải pháp.
Cũng như rất là nhiều những chương trình tuyên truyền về tác hại của thuốc lá.
nhưng mà trên thực tế thì số lượng
Lượng mà sử dụng thuốc lá vẫn còn rất nhiều.
Phải chăng là trong quá trình triển khai thì chúng ta gặp nhiều khó khăn, bất cập?
Có thể nói là sau một thời gian triển khai thi hành luật phòng chống tác hại thuốc lá.
Thì cả nước ta cũng đạt được các cái thành tích tôi cho là rất là ngoạn mục.
Và được Tổ chức Y tế Thế giới đánh giá rất là cao.
Đó là chúng ta đã giảm được cái tỷ lệ hút thuốc lá xuống 2% ở nam giới.
Và đặc biệt là đối với lại cái hút thuốc lá của thụ động.
Thì chúng ta giảm được từ 12 cho đến 15%.
Khi mà xét đến các cái tồn tại hiện nay đấy thì có thể nói là chúng ta vẫn có một số các cái người.
Mà hút thuốc lá ở cái nơi công cộng, rồi là hút thuốc lá ở trong các cái địa điểm mà cấm hút thuốc lá.
Thế và cái thứ hai là cái vấn đề mà liên quan đến cái quảng cáo, liên quan đến cái tuyên truyền.
Liên quan đến cái tiếp thị thì ở các cái đơn vị, ở các cái cơ sở thì nó cũng vẫn là khá là nhiều.
Vấn đề tiếp theo ấy.
Mà chúng ta cũng rất khó kiểm soát, đó là cái vấn đề về cái nhập lậu thuốc lá.
Vậy thì ông có đề xuất cho những cái giải pháp tháo gỡ những cái vấn đề vừa nêu là gì?
Chúng ta vẫn phải tiếp tục, tức là tuyên truyền phổ biến để người dân hiểu được cái tác hại của thuốc lá.
Cái vấn đề thứ hai là chúng ta phải làm, đó là làm thế nào đấy mà để cho cái người đứng đầu các cơ sở mà công cộng thì thực hiện được cái trách nhiệm của mình.
Tức là phải có cái quy định.
Cấm cái hút thuốc lá, nơi nào có hút thuốc lá thì phải có cái phòng cách ly.
Cái vấn đề thứ ba là chúng ta phải tập trung vào các cái cơ sở mà kinh doanh các cái dịch vụ ăn uống, giải khát, vui chơi, giải trí.
Và qua đó đấy thì nêu cao cái việc là chúng ta ngăn ngừa cái việc là quảng cáo, khuyến mại và tài trợ.
Đặc biệt là cái khuyến mại đối với thuốc lá cho cái thế hệ trẻ.
Cái vấn đề thứ tư là chúng ta vẫn phải tiếp tục, tức là phòng chống cái buôn lậu thuốc lá qua biên giới.
Và cái vấn đề thứ năm là làm thế nào đấy mà chúng ta phải có một cái xử phạt một cách nó nghiêm minh.
Mới đây thì tôi được biết là Bộ Y tế cũng đã đề xuất là cấm thuốc lá điện tử và shisha.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về đề xuất này?
Qua cái việc mà các cái quốc gia hiện nay đang sử dụng các cái thuốc lá điện tử và shisha.
Thì cho thấy cái tác hại của các cái loại này đối với lại cái sức khỏe của con người.
Nó không giảm đi so với lại thuốc lá truyền thống.
Nhưng mà nó lại có các cái tác hại rất lớn.
Bởi vì là đối với lại thuốc lá điện tử hay shisha thì nó có một cái sự phối trộn giữa các cái hương liệu với nhau.
Hơn 4.000 cái hương liệu thì trong đó nó có cái chứa cái chất nicotin.
Và đặc biệt là đối với lại thuốc lá điện tử thì người ta còn thiết kế cả các cái thiết bị.
Tức là thuốc lá mà mở hoặc là đóng.
Thì đối với lại cái thuốc lá mở đấy, tức là cho phép giới trẻ được phối trộn tất cả các cái hương liệu với nhau.
Thế và trong đó thì nếu như người nào nghiện thì có thể trộn nhiều cái nicotin.
Và chúng tôi cũng còn phát hiện ra cả các cái trường hợp là người ta trộn luôn cả cái heroin vào.
Cái đấy là cũng là cấm tuyệt đối.
Một cái vấn đề nữa là hiện nay đấy thì ở Mỹ ghi nhận là có trên 2.000 cái trường hợp bị thương vong.
Trong đó có 39 ca tử vong liên quan đến cái thuốc lá điện tử.
Xuất phát từ những cái.
Tác hại của cái thuốc lá điện tử, của shisha đối với lại sức khỏe của người dân.
Đối với lại an ninh chính trị, trật tự và an toàn xã hội.
Đặc biệt là đối với lại hành vi của cái giới trẻ.
Thì Bộ Y tế đã đề xuất với lại Chính phủ và Quốc hội là sẽ cấm cái sử dụng và nhập khẩu thuốc lá điện tử và shisha.
Vậy thì dự kiến trong thời gian tới thì Bộ Y tế sẽ cụ thể triển khai cái việc thực hiện cấm thuốc lá điện tử và shisha như thế nào?
Hiện nay thì chúng tôi đang thu thập thêm các cái bằng chứng.
Tức là làm thế nào đấy mà chúng ta có được cái phân tích về cái cơ chế chính sách.
Phân tích về cái tỷ lệ mà sử dụng cái thuốc lá điện tử và cái shisha trong giới trẻ ở Việt Nam.
Phân tích thêm cái tác hại của cái thuốc lá điện tử shisha này đối với lại cái sức khỏe, tác động đến cái đời sống xã hội như thế nào.
Và qua đó thì Bộ Y tế sẽ cùng với lại Bộ Công Thương trình với lại Chính phủ để đề xuất cái biện pháp cấm.
Và chúng tôi dự kiến vào năm 2020 thì sẽ.
Chúng tôi sẽ.
Trình lên các cơ quan chức năng để giải quyết vấn đề này.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông. Cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, hút thuốc lá không chỉ ảnh hưởng cho chính người sử dụng, mà khói thuốc lá còn gây ra bệnh tật cho những người xung quanh.
Việc quản lý mua bán sử dụng thuốc lá thì cần có sự vào cuộc đồng bộ của các bộ ngành.
Cũng như tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền tác hại của thuốc lá tới người dân.
Để vấn đề này sớm được cải thiện và mang lại môi trường sống trong lành, văn minh cho cộng đồng.
Đến đây thì phần bình luận của tôi cũng xin phép được kết thúc.